Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã đến dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo tại hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 45 ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Của Bộ Chính trị khóa 11 về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết số 36 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài trong tình hình mới.
Tham dự hội nghị còn có lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại diện các ban bộ ngành ở trung ương và địa phương cùng hơn 350 kiều bào tiêu biểu đang ở Việt Nam.
Hội nghị nhằm kiểm điểm, đánh giá kết quả 5 năm thực hiện chỉ thị của các cấp ủy Đảng.
Các ban bộ ngành đoàn thể ở trung ương và địa phương.
Trên cơ sở đó đề ra phương hướng, chủ trương và các biện pháp lớn về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài trong giai đoạn tới.
Đây cũng là dịp để tăng cường hợp tác và phối hợp trong triển khai thực hiện các chủ trương chính sách liên quan đến người Việt Nam ở nước ngoài.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nêu rõ.
Sau 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế, Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn.
Đặc biệt, sự phát triển của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và những đóng góp quan trọng của kiều bào với đất nước.
Đã chứng minh tính đúng đắn của chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước đối với công tác về người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó có chỉ thị 45 cttvk của Bộ Chính trị.
Cơ đồ tiềm lực, vị thế và uy tín của đất nước ta có được là nhờ sự đoàn kết của toàn dân tộc.
Sự lãnh đạo sáng suốt của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta.
Sự đóng góp công sức, trí tuệ, sự hy sinh xương máu của nhiều thế hệ, của những người con đất Việt.
Trong đó.
Các thế hệ kiều bào mà hiện nay thế hệ kiều bào này ở bên ngoài đã trở thành một cộng đồng 5,3 triệu người.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trong 5 năm qua, việc quán triệt và triển khai chỉ thị 45 CTTVK đã được tiến hành nghiêm túc, đồng bộ.
Chủ trương người Việt Nam ở nước ngoài là bộ phận không tách rời và là một nguồn lực của cộng đồng dân tộc Việt Nam đã đi vào cuộc sống.
Công tác về người Việt Nam ở nước ngoài tiếp tục là một trụ cột trong công tác đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Trong các hoạt động đối ngoại cấp cao, lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta thường xuyên gặp gỡ bà con kiều bào.
Đề nghị lãnh đạo các nước quan tâm hỗ trợ cộng đồng người Việt ở sở tại.
Nhiều cơ chế chính sách theo hướng tạo thuận lợi hơn cho kiều bào đã được ban hành và triển khai.
Như chính sách về quốc tịch, xuất nhập cảnh, sở hữu nhà ở, đầu tư, tham gia nghiên cứu khoa học.
Bên cạnh đó, các chính sách về bảo hộ công dân được triển khai quyết liệt thời gian qua.
Cũng góp phần tích cực vào việc nâng cao hiệu quả công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong điều kiện đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đảng và Nhà nước đã hết sức quan tâm, kịp thời có các biện pháp hỗ trợ.
Cho đến nay đã tổ chức 190 chuyến bay đưa hơn 53.000 công dân mắc kẹt.
Những người có hoàn cảnh khó khăn từ hơn 50 quốc gia vùng lãnh thổ về nước.
Kết quả chống dịch ở trong nước cùng với sự quan tâm đối với đồng bào ta ở nước ngoài.
Đã khẳng định tính ưu việt của hệ thống chính trị và bản chất tốt đẹp của chế độ.
Ngoài những kết quả đã đạt được, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng nêu rõ.
Công tác về người Việt Nam ở nước ngoài vẫn còn những mặt hạn chế.
Như việc ban hành một số chính sách, quy định, hướng dẫn còn chậm.
Triển khai một số dự án biện pháp chưa đồng bộ kịp thời.
Kết quả vận động thu hút nguồn lực kiều bào chưa tương xứng với tiềm năng. Phó Thủ tướng đề nghị.
Hội nghị tập trung trao đổi, thảo luận sâu một số nội dung về quan điểm.
Định hướng chỉ đạo của Đảng đối với công tác về người Việt Nam ở nước ngoài.
Đã được thể hiện rõ trong chỉ thị 45 cttvk và nghị quyết 36 cttvk của Bộ Chính trị.
Làm rõ vai trò kết nối, gắn kết kiều bào với quê hương.
Kiến nghị biện pháp khả thi để sửa đổi, bổ sung quy định, tạo thuận lợi hơn cho kiều bào.
Đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của đồng bào ta ở nước ngoài.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã trao kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam và bằng khen của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao tặng 5 cá nhân.
Vì có thành tích trong sự nghiệp xây dựng và phát triển ngành ngoại giao Việt Nam.
Có 28 tập thể và cá nhân được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
vì đã có thành tích trong công tác về người việt nam ở nước ngoài giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
2016-2020. Trong hai ngày 25 và 26 tháng 11, các hoạt động trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14.
AMMTC 14 đã được Bộ Công an tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Sau thời gian làm việc nghiêm túc, hiệu quả, hội nghị AMMTC 14 đã hoàn thành tốt đẹp.
Các nội dung đã đề ra trong chương trình nghị sự.
Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng phụ trách phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ASEAN.
Đã thông qua tuyên bố chung gồm 13 điều.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của tăng cường gắn kết hơn nữa.
Trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong bối cảnh hiện nay, biểu dương nỗ lực của Việt Nam.
Trong thiết lập kênh liên lạc trực tiếp cấp bộ trưởng trong cơ chế AMMTC.
Và nhiều nội dung quan trọng khác.
Chủ đề của hội nghị được Bộ Công an Việt Nam đề xuất là.
ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đây là lần đầu tiên một nước thành viên ASEAN đề xuất chủ đề cho hội nghị AMMTC.
Điều đó thể hiện vai trò chủ động, tích cực, tham gia có trách nhiệm của Bộ Công an Việt Nam.
Đối với cơ chế hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia của ASEAN.
Theo đó, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục nhấn mạnh về vai trò tích cực của Việt Nam.
Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN từ đầu năm 2020 dưới chủ đề ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Việt Nam đã chủ động phối hợp cùng các nước ASEAN từng bước vượt qua những khó khăn.
Thách thức, nỗ lực duy trì đà hợp tác, xây dựng cộng đồng, thực hiện mục tiêu kép.
Vừa đẩy mạnh phát triển, vừa kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Cộng đồng chính trị an ninh là một trụ cột quan trọng.
Để xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, phát huy vị thế và vai trò trung tâm.
Trong các vấn đề an ninh khu vực.
Trong 5 năm đầu thực hiện kế hoạch tổng thể cộng đồng chính trị an ninh ASEAN.
Đã có 96% dòng hành động được đưa vào thực hiện.
Đây là con số ấn tượng nhờ sự đóng góp to lớn của cơ chế hội nghị bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm IMMTC.
Thưa quý vị, tôi đánh giá cao chủ đề hội nghị IMTC lần thứ 14.
ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Do Bộ Công an Việt Nam đề xuất.
Điều đó đã thể hiện cam kết và quyết tâm mạnh mẽ của Bộ trưởng các nước ASEAN.
Phụ trách lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đóng góp vào duy trì môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực chúng ta.
Tại hội nghị AMMTC 14 này, Bộ trưởng các nước ASEAN đã cùng nhau đánh giá tình hình thế giới và khu vực.
Có tác động đến diễn biến tội phạm xuyên quốc gia, thống nhất những giải pháp để thúc đẩy các mục tiêu.
Đã đề ra trong kế hoạch hành động ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giai đoạn.
Đồng thời ghi nhận và thông qua các văn kiện về các sáng kiến, ý tưởng của các nước thành viên trong cơ chế AMMTC.
Bộ trưởng phụ trách phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Của các nước ASEAN đã lắng nghe báo cáo về những thành tựu đạt được trong hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ở ASEAN.
Cập nhật hoạt động của các cơ chế hợp tác trong khuôn khổ AMMTC.
Các bộ trưởng ASEAN cũng dành thời gian trao đổi quan điểm về nỗ lực của các quốc gia, khu vực và quốc tế.
Trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 gây ra những tác động tiêu cực trên toàn cầu.
Trong các bài phát biểu của mình, các bộ trưởng đánh giá cao vai trò chủ tịch AMMTC 14.
Của Việt Nam vì đã có những sáng kiến quan trọng hướng đến thúc đẩy hợp tác khu vực trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia. I congratulate Vietnam.
Tôi xin chúc mừng Việt Nam với tư cách là Chủ tịch AMMTC đã tổ chức Hội nghị Bộ trưởng ASEAN lần thứ 14 về tội phạm xuyên quốc gia.
Việc chúng ta tham dự hội nghị hôm nay dưới hình thức trực tuyến thể hiện sự gắn kết và cam kết mạnh mẽ của chúng ta.
Trong việc bảo vệ và giữ gìn trật tự trên toàn ASEAN.
Tôi muốn gửi lời chúc mừng nồng nhiệt nhất tới Việt Nam, đặc biệt là Bộ Công an.
Về sự lãnh đạo và cam kết của các bạn trong việc giúp ASEAN vượt qua một năm đầy thử thách.
Do đại dịch Covid-19 bùng phát nên hội nghị không thể diễn ra trực tiếp tại Việt Nam.
Song điều đó không ngăn cản được nỗ lực của các nước ASEAN trong việc thực hiện các mục tiêu, tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
2025. Sau 25 năm gia nhập ASEAN, Việt Nam đã nỗ lực tham gia tích cực và.
Trên tất cả các lĩnh vực hợp tác của ASEAN, thúc đẩy tiến trình hội nhập khu vực.
Góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN ngày càng liên kết chặt chẽ và vững mạnh.
Với tinh thần đó, Bộ Công an dành quyết tâm và ưu tiên cao nhất nhằm thực hiện thành công trọng trách này.
Dự báo tình hình thế giới và khu vực vẫn còn diễn biến phức tạp, khó lường.
Trên thực tế, các thách thức và mối đe dọa liên quan đến vấn đề an ninh truyền thống.
Và an ninh phi truyền thống vẫn đang hiện hữu ở khu vực.
Hiện tại, các nước trong khu vực vẫn phải tiếp tục nỗ lực giải quyết các hậu quả do thiên tai, bệnh dịch gây ra.
Trong bối cảnh đó, Bộ Công an Việt Nam cam kết tham gia tích cực và có trách nhiệm.
Trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN, góp phần duy trì không gian hòa bình ổn định.
Để các nước tập trung khắc phục hậu quả của bệnh dịch và phục hồi.
Trong bối cảnh môi trường khu vực và quốc tế đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ bất ổn.
Vấn đề an ninh truyền thống, an ninh phi truyền thống.
Cùng đại dịch Covid-19 là những thách thức cho quá trình phát triển của mỗi quốc gia.
Hội nghị AMMTC 14 là một minh chứng cho thấy sự thích ứng, gắn kết của cơ quan thực thi pháp luật.
Các nước ASEAN khẳng định cam kết và quyết tâm mạnh mẽ hướng đến môi trường hòa bình.
Ổn định và vì lợi ích của mọi người dân.
Cùng với kết quả đã đạt được của những hội nghị AMMTC trước đây.
Hội nghị AMMTC 14 là bước tiến quan trọng tiếp theo để cụ thể hóa và làm sâu sắc.
các nội dung của các nước
Dung hợp tác đi vào chiều sâu và thực chất theo đúng tinh thần.
ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Chiều qua, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Khánh Hòa về kết quả các mặt công tác công an năm.
Năm 2020, Công an Khánh Hòa đã tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn 72 sự kiện chính trị.
Văn hóa, xã hội diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Trọng tâm là hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Năm 2020, Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Điều tra làm rõ 609 trên 655 vụ, 1.157 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Đạt 92,97%, vượt 17,97% so với chỉ tiêu.
Điều tra khám phá 111 vụ, bắt 183 đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tai nạn giao thông trên địa bàn đã giảm sâu trên cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và người bị thương.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Trung tướng Lương Tam Quang đã ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả mà Công an Khánh Hòa đã đạt được trong năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, Công an Khánh Hòa cần tập trung triển khai.
Các biện pháp bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trước mắt là triển khai hiệu quả đợt cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán năm 2021.
Làm tốt công tác nắm, dự báo tình hình và tham mưu cho tỉnh ủy, ủy ban nhân dân.
Bộ Công an tất cả các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và vi phạm pháp luật trên địa bàn, tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm có tổ chức.
Tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao, tội phạm do người nước ngoài gây ra.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Thời gian tới rất nặng nề, nhưng với tinh thần quyết tâm cao, đồng chí tin tưởng.
Công an Khánh Hòa sẽ vượt qua những khó khăn, thách thức, đoàn kết đồng lòng.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực.
Ban chỉ đạo xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến.
Kiểm điểm kết quả thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất.
Cấp quản lý căn cước công dân tháng 11 năm 2020. Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo.
Các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an, giám đốc, phó giám đốc phụ trách công tác quản lý.
Hành chính và cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an 65.
Tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Báo cáo tại hội nghị, đại diện lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội nêu rõ.
Trong tháng 11 năm 2020, công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt có hiệu quả.
Bám sát chương trình, kế hoạch, mục tiêu đề ra để đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Các tỉnh thành trên cả nước đã cơ bản hoàn thành việc thu thập cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là cơ sở, nền tảng chuyển từ giai đoạn chuẩn bị sang giai đoạn tổ chức thực hiện.
Sẵn sàng các điều kiện, đảm bảo tiến độ từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 sẽ đưa dữ liệu quốc gia.
Về dân cư vào khai thác và sử dụng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận, tập trung đánh giá kết quả thực hiện hai dự án.
Qua đó đưa ra các giải pháp trọng tâm về đường truyền và giải quyết sự cố.
Phương pháp bảo đảm thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Việc sử dụng thông tin công dân để thực hiện cấp căn cước công dân.
Báo cáo tình hình tiến độ, các khó khăn, vướng mắc khi thực hiện hai dự án.
Đề xuất các giải pháp thực hiện trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, đơn vị thường trực hai dự án.
Tiếp tục lắng nghe ý kiến của các địa phương, trao đổi để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị.
Tùy theo chức năng nhiệm vụ để thực hiện các phần việc.
Mục tiêu là vận hành hệ thống an toàn, hiệu quả.

các nghiệp sai thì rõ ràng là sai ở khâu nào thì đồng chí đó sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật
Của chúng ta đã chuyển lên đấy, mà người ta tác nghiệp sai thì rõ ràng ấy là sai ở khâu nào thì đồng chí đó sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, từ nay đến hết tháng 12 năm 2020,
Từng đơn vị, từng cấp phải hoàn thành việc đối chiếu, đảm bảo tính chính xác của dữ liệu.
Kiểm tra đường truyền thông suốt đến cấp xã, đảm bảo tính bảo mật.
Về thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip, đồng chí Thứ trưởng cho biết.
Sẽ không yêu cầu người dân kê khai bản khai căn cước công dân.
Người dân chỉ cần đến để cơ quan công an thu thập hình ảnh.
Và vân tay tròn. Sau đó, cơ quan công an dựa trên cơ sở dữ liệu đã có.
Để chuyển về Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Cấp rồi chuyển lại căn cước công dân cho người dân.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã tuyên truyền và phối hợp với các cơ quan truyền thông, mạng xã hội.
Để tuyên truyền những công việc Bộ Công an đang làm nhằm tiến tới xây dựng chính phủ điện tử.
Lan tỏa những cách làm hay để các đơn vị địa phương tham khảo.
Đã tập hợp được những băn khoăn, thắc mắc của các tổ chức, nhân dân để giải đáp.
Tạo sự đồng lòng của nhân dân đối với công tác của Bộ Công an về quản lý cư trú.
Nhờ đó, luật cư trú sửa đổi đã được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 10 với.